Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của bị hại, đối tượng Lưu Mạnh Tuấn, chú tỉnh Quảng Ninh đã sử dụng mật khẩu để chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Ngày 11 tháng 1, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương làm rõ và bắt giữ di lý Lưu Mạnh Tuấn từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng để phục vụ điều tra.
Trước đó, Công an quận Thanh Khê tiếp nhận tin trình báo của một nữ bị hại về việc bị mất số tiền hơn 1 tỷ đồng trong tài khoản và người bạn trai cùng ở khách sạn cũng mất tích.
Vào cuộc điều tra, công an quận xác định Lưu Mạnh Tuấn là bạn trai của bị hại. Cả hai quen biết qua mạng xã hội và hẹn vào Đà Nẵng để gặp nhau.
Tuấn đã để ý khi thấy bị hại mở tài khoản online và nắm được mật khẩu nên chờ lúc người phụ nữ ngủ say.
Tuấn mượn điện thoại, chuyển hết số tiền hơn 1 tỷ đồng về tài khoản của vợ mình ở quê.
Công an quận Thanh Khê đã khởi tố bắt tạm giam với Lưu Mạnh Tuấn về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử, thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và truy thu được gần 1 tỷ đồng số tiền bị mất để trả lại cho bị hại.

Quyết không để đối tượng lợi dụng địa hình trốn thoát và để tránh thương vong, giữ an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân, lực lượng công an đã buộc phải nổ súng bắn chỉ thiên và bắn trấn áp. Chuyên án chúng tôi đã huy động gần 400 chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, hải quan, biên phòng.
Và lực lượng dân quân, quần chúng nhân dân trên địa bàn, đặc biệt là lực lượng công an xã là đầu mối.
Kết nối giữa ban chuyên án với quần chúng nhân dân để thực hiện đấu tranh chuyên án.
Với bản chất liều lĩnh manh động, đối tượng Lầu A Dua tiếp tục vượt qua hàng rào chốt chặn.
Lao thẳng xe ô tô vào hàng loạt xe máy của lực lượng vây bắt và tiếp tục bỏ chạy gần 3 km.
Sau đó, các đối tượng bỏ lại xe và lẩn trốn lên rừng tại xã Xá Nhè của huyện Tủa Chùa.
Đến 19 h 30 phút ngày 7 tháng 12, khi phát hiện đối tượng Lầu A Dua từ trên rừng đi xuống khu vực.
Bản Phiêng Pẻn, xã Mường Mùn để nhận thực phẩm tiếp tế.
Các mũi quân đã khống chế bắt giữ thành công đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi cùng nhau thực hiện hành vi mua ma túy.
Từ khu vực biên giới về Việt Nam, các đối tượng đã sử dụng hai xe bán tải.
Để cất giấu trên 35 kg ma túy, bao gồm 99 bánh heroin và 1 kg ma túy đá.
Để mang sang Lào Cai tiêu thụ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục chỉ đạo quyết liệt thực hiện giai đoạn 2 của chuyên án.
Và ra quyết định truy nã những đối tượng còn lại.
Liên quan đến đường dây giả làm quen kết bạn qua mạng xã hội rồi lừa đảo hàng tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Hiền.
Trú tại tỉnh Đắk Lắc để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Hiền là đối tượng trong đường dây lừa đảo do đối tượng gốc Phi ở Malaysia cầm đầu.
Tại cơ quan điều tra, Hiền khai nhận thông qua các mạng xã hội như Facebook, Skype.
Hay các ứng dụng hẹn hò như Tinder.
Đối tượng người nước ngoài trong nhóm của Hiền sẽ làm quen kết bạn với những người phụ nữ.
Ở Việt Nam trong một thời gian dài.
Sau đó rụ rỗ muốn tặng quà, tiền vàng hoặc nhờ bạn gái giữ giúp tài sản.
Tuy nhiên, để nhận được những món hàng trên thì nạn nhân phải đóng phí hải quan.
Thực chất là chuyển tiền vào tài khoản của Nguyễn Thị Hiền đã tạo ra để lừa đảo.
Số tiền các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt lên tới hàng tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Xác minh làm rõ các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dù vẫn còn chưa học xong phổ thông trung học, thế nhưng lợi dụng tình hình dịch bệnh không phải đến trường.
Một nhóm học sinh tại Hà Nội đã ngang nhiên giả mạo cảnh sát hình sự.
Giàn cảnh gây ra nhiều vụ cướp tiền của người đi đường.
Và ngay sau khi nhận được trình báo của các bị hại, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an quận Cầu Giấy tổ chức lực lượng điều tra truy xét.
Bắt gọn 9 đối tượng của ổ nhóm cướp tài sản táo tợn này.
Dù mới chỉ 14, 15 tuổi, thế nhưng nhóm thiếu niên này đã nhiều lần giả danh cảnh sát hình sự.
Gây ra nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn Hà Nội.
Cuối tháng 12 năm 2021, nhóm đối tượng này hẹn nhau đi lang thang trên các tuyến phố.
Nếu phát hiện người không đội mũ bảo hiểm, không có biển kiểm soát xe máy.
Sẽ tổ chức chặn xe, yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Đe dọa chiếm đoạt tài sản.
Nếu nạn nhân phản kháng, nhóm thiếu niên sẵn sàng dùng vũ lực tấn công cho đến khi lấy được tiền.
cầm đầu băng nhóm này là một thiếu niên mới chỉ học hết lớp bảy
Anh ấy dừng xe thì bọn cháu có xuống xe và đánh. Bọn cháu đánh vào mặt và đá vào lưng. Lúc xuống xe thì bọn cháu nói với anh ấy là bọn cháu làm ở bên hình sự số.

Hình sự đập ở trên YouTube với cả mạng TV các thứ thì bọn cháu.
Thấy bọn cháu nghịch theo.
Lúc đó bọn cháu chán, bọn cháu đi lượn thì bọn cháu không có việc gì làm.
Xong bọn cháu nghĩ ra mấy cái trò nghịch dại đấy thì bọn cháu cũng ngông cuồng, ngông người không nghĩ đến hậu quả.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ hai chiếc xe máy là phương tiện thực hiện hành vi phạm tội của ổ nhóm này.
Chỉ trong vòng vài ngày cuối năm 2021, nhóm đối tượng này đã liên tiếp gây ra 3 vụ cướp tài sản với tổng số tiền chiếm đoạt được là hơn 1 triệu đồng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo với người dân đi vào buổi đêm.
Gặp những trường hợp như vậy thì chúng ta nên hết sức cảnh giác.
Sau khi các đối tượng xưng danh là cảnh sát hình sự xuống để kiểm tra.
Người dân cần phải kiểm tra cụ thể thẻ ngành, đơn vị công tác và yêu cầu đưa về trụ sở để làm việc.
Không được kiểm tra trực tiếp ngoài đường khi không mặc quần áo quân phục cũng như không có các lực lượng đi cùng.
Trước hành vi đặc biệt nghiêm trọng.
Gây hoang mang cho người dân vào dịp cuối năm của các đối tượng này.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi giả danh cảnh sát hình sự để cướp tài sản.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng còn lại.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, hai đối tượng là Trần Thanh Tý và Nguyễn Hoàng Vũ.
Đã trộm cắp số tiền hơn 40 triệu đồng để chia nhau tiêu xài.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng 3 giờ sáng ngày 28 tháng 12 năm 2021.
Tý và Vũ rủ nhau vào chợ hộ phòng thị xã Giá Rai để trộm cắp tài sản.
Khi đi đến một gian hàng thịt heo, Tý và Vũ thấy một tủ gỗ không có người trông coi.
Cho nên đã nhanh chóng lấy trộm và bỏ đi.
Khi đến cầu hộ phòng, các đối tượng cậy tủ phát hiện bên trong có số tiền hơn 40 triệu đồng.
Cho nên đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thị xã Giá Rai đã tiến hành mời Tý và Vũ lên làm việc.
Trước những chứng cứ của cơ quan công an, cả hai đã thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Còn liên quan đến tội phạm ma túy tại tỉnh Thanh Hóa.
Tám đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Vừa bị công an thị xã Nghi Sơn bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ma túy tổng hợp.
Dạng đá cùng nhiều công cụ, đồ vật, tài sản có liên quan.
Qua test nhanh, 7 trong số 8 đối tượng đã dương tính với các chất ma túy.
Đối tượng đứng ra tổ chức sử dụng ma túy là Ninh Văn Văn.
Chú tỉnh Nam Định, đang làm công nhân tại một nhà máy ở khu kinh tế Nghi Sơn.
Đối tượng đã rủ Nguyễn Xuân Biên, Nguyễn Đức Nông chung tiền đi mua ma túy đá về.
Và thuê phòng hát để cùng nhau tổ chức sử dụng.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long.
Phát hiện triệt phá.
Trước đó vào lúc 14 h chiều ngày 7 tháng 1, đội cảnh sát hình sự, đội cảnh sát trật tự.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã phát hiện bắt quả tang Lê Văn Bách.
Cùng với nhiều người đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền trên phần đất của Bách.
Tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Tại đây, tổ công tác đã tạm giữ 15 người tham gia cùng hai con gà đá.
Cặp cựa sắt, 8 cuộn băng keo đã qua sử dụng, một cân loại 5 kg.
Xe mô tô và hơn 120 triệu đồng.
Qua kiểm tra trên người của các đối tượng.
Hiện lực lượng đang tiếp tục làm việc để làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.